Đồng chí Vương Đình Huệ, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Chính phủ đã điện đàm với Bộ trưởng Tài chính Hoa Kỳ Steven Mnuchin.
Hai bên đã nhất trí tiếp tục tăng cường hơn nữa hợp tác tài chính, tiền tệ, kinh tế, thương mại và đầu tư.
Qua đó góp phần quan trọng vào việc duy trì và thúc đẩy quan hệ song phương giữa hai nước.
Hướng tới kỷ niệm 25 năm thiết lập quan hệ ngoại giao Việt Nam Hoa Kỳ vào năm 2025.
Kim ngạch xuất khẩu hai chiều năm 2018 đạt trên 60 tỷ đô la, trong đó xuất khẩu của Hoa Kỳ đạt trên 12 tỷ đô la, tăng trên 36% so với năm 2017.
Phó Thủ tướng Vương Đình Huệ khẳng định Chính phủ Việt Nam tiếp tục chủ trương cải thiện môi trường đầu tư.
Tạo điều kiện thuận lợi cho các doanh nghiệp Hoa Kỳ đầu tư và kinh doanh tại Việt Nam.
Việc hai bên đã ký một số thỏa thuận hợp tác kinh tế với tổng trị giá trên 21 tỷ đô la bên lề hội nghị thượng đỉnh.
Mỹ Triều sẽ là bước đệm vững chắc để hai bên tiếp tục hợp tác thúc đẩy phát triển kinh tế, thương mại và đầu tư.
Chính phủ Việt Nam sẽ chỉ đạo các bộ ngành liên quan xử lý các vấn đề mà Hoa Kỳ quan tâm như nhập khẩu ô tô, an ninh mạng, thanh toán điện tử, tài chính, tiền tệ.